Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Nguyễn Sơn Lộ.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển Sena.
Trực thuộc Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Sơn Lộ, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển Sena.
Trực thuộc Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức và cá nhân.
Khi ra quyết định khởi tố bị can, xét tình tiết bị can là người già yếu.
Đã 74 tuổi, có nơi cư trú, lý lịch rõ ràng, các cơ quan tiến hành tố tụng đã áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra vụ án, bị can Nguyễn Sơn Lộ đã có dấu hiệu tiếp tục phạm tội.
Ngày 2 tháng 2 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can này.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Về hành vi phạm tội của bị can và các cá nhân.
Có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây các đối tượng Phun Rô Lưu Vong lại tái diễn những chiêu trò lừa mị các tín đồ.
Để tạo ra các tổ chức phản động đội lốt tôn giáo dưới các tên gọi khác nhau như Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Việt Nam.
Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Phóng sự sau đây của chúng tôi sẽ tiếp tục cảnh báo những âm mưu thâm độc và vạch mặt bản chất phản động.
Của cái gọi là Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Đây là khu nhà của anh Ytuet Kaso, tên thường gọi là Amazó, ở Buôn Đung, xã Ea Khan, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Từ nhiều năm nay, anh vẫn sinh hoạt theo đạo Tin lành thuần túy, hệ phái truyền giảng phúc âm như nhiều người khác trong các buôn làng.
Nhưng mấy tháng gần đây, do nhẹ dạ cả tin, mắc mưu kẻ xấu, anh Ytuet Kaso đã bỏ bê việc nhà.
Để đi theo cái gọi là Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Họ dự định là để hội thánh mạnh mẽ, tín đồ mạnh mẽ, rồi sau đó thì họ nói là lật đổ chính quyền thôi, họ nói như vậy.
Theo tôi thì cái họ đưa ra cái hướng kế hoạch đó thì sai, tại vì mình là người tôn giáo, mình là mục sư, Chúa cho mình là người hầu việc Chúa.
Nếu mà mình có cái tư tưởng như vậy là mình không có đúng. Cái hướng họ như vậy là tôi không có chấp nhận.
Cho nên thì tôi cứ ra khỏi Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên.
Trong những tháng đó, anh đã bị các đối tượng Phun Rô lưu vong từ bên Mỹ liên lạc về, dụ dỗ.
Xúi dục lôi kéo thêm những tín đồ tin lành đang sinh hoạt đạo thuần túy khác tham gia các buổi tập huấn trực tuyến về nhân quyền.
Mà thực chất chính là các buổi huấn luyện cách thức để chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Âm mưu ly khai tự trị, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Chúng còn dạy cho mọi người cách thức viết báo cáo vi phạm về nhân quyền, tự do tôn giáo.
Đào tạo kỹ năng hoạt động xã hội dân sự, hướng dẫn phương pháp thu thập, cung cấp các thông tin sai lệch về tình hình trong nước để xuyên tạc.
Vu cáo trên mạng xã hội cũng như các diễn đàn quốc tế và hướng dẫn cách thức đối phó với cơ quan công an khi bị phát hiện.
Đến nay, không chỉ có anh Ytuet Kaso nhận ra những âm mưu thâm độc của tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ.
Mà các mục sư, tín đồ sinh hoạt đạo Tin lành thuần túy ở Đắk Lắk cũng bất bình, lên án và tẩy chay.
Họ xuyên tạc nhà nước không quan tâm đến tôn giáo, áp đặt về tôn giáo. Thực ra là không phải như vậy.
Thực tế là bây giờ là tôn giáo cũng đã được tự do rồi, có tư cách pháp nhân rồi, hiện nay vẫn sinh hoạt bình thường.
Họ lợi dụng cái tôn giáo mục đích để là làm chính trị, để gây rối đời sống của người dân, gây rối cả.
mục đích là họ lập đổi chính quyền muốn thành lập một cái chính quyền đề gà thôi
Họ lật đổ chính quyền, muốn thành lập một cái chính quyền Đêga.
Hiện nay nhiều điểm nhóm và chi hội hôm nay vẫn sinh hoạt bình thường.
Nhà nước cũng tạo điều kiện cho phép sinh hoạt tự do.
Tạo điều kiện nơi sinh hoạt, giống như làm được nhà thờ, thành lập một cái chi hội dịp lễ Giáng sinh.
Họ đến thăm hỏi rồi chúc mừng Giáng sinh.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng và Tây Nguyên nói chung.
Tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên vẫn đang tiếp tục tìm cách phát triển tín đồ.
Với những chiêu bài đội lốt, lợi dụng tôn giáo, chúng lôi kéo tập trung tín đồ để gieo rắc tư tưởng hẹp hòi, ly khai tự trị, âm mưu tập hợp lực lượng, tiến tới gây rối, biểu tình, bạo loạn.
Mục đích cuối cùng là để thành lập nhà nước riêng, tôn giáo riêng ở Tây Nguyên.
Sau một thời gian theo dõi và triển khai các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nắm được toàn bộ hoạt động vi phạm pháp luật của tổ chức này và thu giữ nhiều tang vật chứng, phương tiện, tài liệu quan trọng.
Đề nghị bà con, đề nghị các cái tín đồ, rồi là những cái người đứng đầu trong các cái tôn giáo như mục sư, truyền đạo cần phải loại bỏ nó ra ngoài xã hội.
Đối với lực lượng chức năng cần phải đấu tranh, xóa bỏ, không để cái tội.
Chức này tồn tại trong đời sống nhân dân. Thực tế từ lâu nay.
Tại Tây Nguyên, đời sống tự do tôn giáo, tín ngưỡng thuần túy luôn được Đảng, Nhà nước, chính quyền các cấp tạo điều kiện hoạt động.
Riêng đối với đạo Tin lành, hiện nhà nước Việt Nam mới công nhận 5 tổ chức gồm Hội Thánh Tin lành Việt Nam, miền Nam.
Hội Thánh Tin Lành Cơ Đốc Phục Lâm, Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, Hội Thánh Truyền giáo Cơ Đốc và Hội Thánh Tin Lành Liên hữu Cơ Đốc.
Và đương nhiên, những tổ chức phản động đội lốt tôn giáo dưới các tên gọi như Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Việt Nam và Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Là cần phải loại bỏ.
Phải tẩy chay ra khỏi cộng đồng.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Để điều tra về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là Nguyễn Hiếu Nghĩa, Phan Thanh Hiếu và Trịnh Minh Trung cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Do mâu thuẫn qua mạng xã hội, ngày 1 tháng 2, Nghĩa đến nhà anh Đỗ Thanh Sang, chú tại huyện Xuân Lộc.
Dùng súng quân dụng bắn hai phát vào nhà, may mắn là không trúng ai.
Rồi bỏ đi. Nhận được tin báo, công an huyện Xuân Lộc phối hợp với công an các huyện Long Thành và Cẩm Mỹ.
Tiến hành điều tra và đã bắt được cả ba đối tượng, thu giữ một khẩu súng, bốn viên đạn và hai vỏ đạn.
Qua đấu tranh, Hiếu khai nhận mua khẩu súng trên mạng rồi cho Nghĩa mượn.
Sau khi bắn ở nhà anh Sang, Nghĩa đã đưa súng cho Trung cất giấu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại Đắk Lắk, thêm 3 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh này bắt giữ. Ba đối tượng này được xác định là có liên quan.
Trong vụ 26 đối tượng mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Đó là Trương Đức Lương, Nguyễn Văn Phúc, Đặng Thanh Phương.
Cùng chú tại huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắc.
Như vậy, đến nay Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ được 21 trên 26 đối tượng.
Để điều tra về hành vi giết người.
Còn 5 đối tượng còn lại đang tiếp tục được củng cố hồ sơ để xử lý.
Theo kết quả điều tra, do mâu thuẫn từ trước, 26 đối tượng đã mang theo nhiều hung khí.
Đi đánh nhóm của anh Nguyễn Văn Phước, chú tại huyện Mờ Rắc.
Các đối tượng đã cầm hung khí chém tới tấp khiến hai người trong nhóm của anh Phước.
Bị thương tích nặng với tỷ lệ lần lượt là 26 và 9%.
Cũng mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn, Nguyễn Văn Vũ trú tại thành phố Long Xuyên.
Vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bắt tạm giam.
Trước đó, cơ quan này cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Vũ và Trương Thanh Thọ cùng chú tại địa phương.
Bị can Thọ thì đã bị tạm giam trước đó trong một vụ án khác.
Ngày 1 tháng 7 năm 2022, trong lúc Vũ cùng Thọ và nhóm bạn đang uống nước.
Thì Nguyễn Vi Toàn, bạn cùng nhóm, kể chuyện bị Lê Minh Mẫn, chú tại phường Mỹ Bình.
Thành phố Long Xuyên nhắn tin ham dọa nên đã rủ nhóm của Vũ chuẩn bị hung khí đi tìm Mẫn.
Khi gặp Mẫn cùng Nguyễn Hoàng Nhật trú tại địa phương.
Vũ cùng Thọ và ba đối tượng đã cầm dao tự chế xông vào đánh Nhật, Mẫn.
Sau đó lên xe rời khỏi hiện trường.
Hiện công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Hoàng Văn Mạnh, chú tại huyện Hữu Lũng đã bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố.
Đồng thời ra quyết định chuyển hồ sơ vụ án đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng.
Để điều tra theo thẩm quyền.
Ngày 2 tháng 2, khi Mạnh đang hẹn giao dịch tài khoản ngân hàng cho khách.
Tại ngã tư Sơn Hà, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện, thu giữ trên người Mạnh 27 thẻ ngân hàng.
Mang tên nhiều người khác nhau và 10 sim điện thoại.
Bước đầu Mạnh khai nhận đã mua các tài khoản ngân hàng trên mạng.
Với giá là 800 đồng một tài khoản.
Sau đó bán với giá 1,5 triệu đồng một tài khoản.
Từ tháng 7 năm 2022 cho đến nay.
Mạnh đã mua bán trên.
3 tài khoản ngân hàng.
Và thu lợi trên 100 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Đang thực hiện hành vi lục tìm tài sản trong xe ô tô đậu ven đường.
Thuộc địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Một nhóm thanh niên đã bị tổ tuần tra tám trăm ba.
Phường Khuê Mỹ phát hiện bắt giữ.
Đó là Đinh Quang Thư, Lê Nhật Huy, Nguyễn Huy Hoàng.
Nguyễn Hoàng Anh Tuấn và Hồ Quốc Khải.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trong xe ô tô của người dân.
Bằng thủ đoạn lân la tìm kiếm những xe ô tô.
Người dân quên kéo kính xe hoặc là kéo nửa vời.
Cả nhóm đã mở cửa đột nhập vào bên trong lục tìm tài sản.
Trước đó các đối tượng đã trộm cắp.
Tại một ô tô trên đường Tuy Lý Vương.
Lấy được một sợi dây kim loại màu vàng.
Bán được 12 triệu đồng.
Và riêng Thư đã lấy được 10 triệu đồng.
Trên xe ô tô tại đường Nghiêm Xuân Yêm.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, đầu năm đi lễ chùa Cầu May.
Đó là nét đẹp văn hóa truyền thống.
Trong đời sống tâm linh và tín ngưỡng của người Việt.
Mỗi khi Tết đến xuân về.
Và để phục vụ nhân dân chảy hội du xuân an toàn thuận lợi.
Ngay từ trước Tết Nguyên đán.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã chủ động triển khai.
Các phương án, kế hoạch tăng cường lực lượng.
Bảo đảm tốt an ninh trật tự.
Tại các khu vực diễn ra lễ hội.
Nổi tiếng với nhiều danh lam thắng cảnh.
Khu di tích lịch sử tâm linh.
Nổi tiếng khắp cả nước.
Nên đã thành thông lệ.
Cứ vào dịp đầu xuân năm mới.
Hàng vạn du khách từ khắp nơi.
Lại nô nức về Thanh Hóa.
Năm nay do thời tiết thuận lợi.
Nên ngay từ ngày mùng 1 Tết.
Tại các lễ hội lớn đã có hàng vạn du khách thập phương.
Đến chảy hội du xuân và tham quan vãn cảnh.
Ngay từ đêm giao thừa.
Và cho đến thời điểm bây giờ.
Về tất cả giữa đơn vị.
Quản lý khu di tích và để phối hợp.
Với các lực lượng như.
Công an giao thông.
Công an thị trấn và các dân quân.
Để hướng dẫn.
Và làm công tác.
Trật tự và an toàn giao thông.
Không để xảy ra trường hợp nào.
Tai nạn giao thông và.
Để hướng dẫn du khách thông luồng.
Thông xe không để ùn tắc lâu dài.
Cho du khách kịp về dâng hương.
Trong cái lễ hội di tích của đền Lửa.
Công an huyện Đồng Xuân đã huy động.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông.
Trật tự.
Công an thị trấn Thường Xuân cũng như là.
Công an xã Vạn Xuân.
Và tăng cường.
Chục lượt cán bộ chiến sĩ.
Của các công an huyện.
Các đội nghiệp vụ.
Để phối hợp với các đơn vị để tổ chức.
Đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tổ chức triển khai.
Phân luồng giao thông.
Trên các tuyến.
Và phối hợp với các ngành đoàn thể.
Tổ chức tuyên truyền cho nhân dân.
Và du khách thập phương.
Đến dâng hương tại đền Cửa Đạt.
Như là đền Cô là.
Nâng cao ý thức cảnh giác.
Phòng chống tội phạm.
Năm nay, tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng tại các khu vực lễ hội.
Tiếp tục có nhiều chuyển biến tích cực.
Mặc dù lượng du khách đông.
Trên một số tuyến giao thông.
Có thời điểm xảy ra ùn tắc cục bộ.
Nhưng cơ bản ý thức chấp hành pháp luật.
Của người dân đã được nâng cao.
Tình trạng treo kéo, ăn mày, ăn xin.
Chen lấn xô đẩy, chặt chém.
Và các tai tệ nạn xã hội khác.
Như cờ bạc bịp, đồng bóng bói toán.
Mê tín dị đoan cơ bản đã được ngăn chặn.
Từ khi em bước vào từ bãi nhà xe vào thế này là.
Lực lượng chức năng và lực lượng an ninh ở đây.
Làm việc rất là tốt, rất là bài bản.
Vì là cứ cách một đoạn lại là thấy một.
Một số các đồng chí.
Bên lĩnh vực an ninh này, dân quân này, bảo vệ này.
Làm nhiệm vụ đúng.
Chuyên môn của mình rất là tốt.
Em thấy là rất là hài lòng.
Và rất là cảm thấy rất là bình yên khi mà.
Đến đền để thắp hương.
Để có được những kết quả đó.
Ngay từ trước Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an các địa phương đã phối hợp.
Với các ngành chức năng thường xuyên kiểm tra.
Chấn chỉnh các hoạt động vui chơi giải trí.
Các điểm kinh doanh buôn bán.
Sắp xếp trật tự nơi trông giữ ô tô.
Xe máy, cảnh báo những phương thức.
Thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Để du khách đề cao cảnh giác.
Bảo vệ tài sản của mình, không để kẻ xấu.
Lợi dụng hoạt động.
Cái mà chúng tôi quan tâm nhất.
Là một là cái đảm bảo về cái trật tự giao thông.
Cái thứ hai tôi quan tâm nữa.
Là cái an ninh trật tự tại hai cái điểm.
Điểm thứ nhất là điểm đền Cô Cửa Đạt.
Điểm thứ hai, điểm chính của cái này.
Lực lượng tham gia ở đây thì ngoài lực lượng công an xã này.
Công an huyện là tiếp tục là tăng cường lực lượng.
Thường xuyên có sự phối hợp.
Và nắm bắt tình hình rất là kịp thời.
Cái nữa chúng tôi lắp đặt hệ thống các camera.
Tại các cái bàn và các cái camera ở bên ngoài này.
Để giám sát.
Luôn luôn có một cái lực lượng là cái hệ thống âm thanh cảnh báo.
Để nhắc nhở bà con nhân dân là.
Phải có ý thức để gì?
Giữ lấy cái tài sản của mình.
Với những cố gắng và nỗ lực tập trung cao độ.
Cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an Thanh Hóa.
Đã và đang góp phần vào mùa lễ hội.
Đầu xuân Quý Mão 2024.
Diễn ra an toàn, góp phần xây dựng.
Và quảng bá hình ảnh về tỉnh Thanh Hóa.
Thân thiện, an toàn.
Trong lòng du khách.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở của Mai Xuân Điểu.
Và văn phòng công ty cổ phần đầu tư xây dựng.
Bất động sản Phoenix.
Do Mai Xuân Điểu làm giám đốc.
Kết quả điều tra ban đầu.
Xác định Mai Xuân Điểu.
Đã mua đất của nhiều người.
Rồi làm thủ tục phân lô tách thửa.
Và bán lại cho người khác.
Bằng thủ đoạn này, Mai Xuân Điểu.
Đã có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Của một bị hại thông qua việc nhận tiền mua.
Đất với số tiền 3,920 tỷ đồng.
Nhưng không được thực hiện đúng cam kết.
Mà lại tiếp tục chuyển nhượng.
Các lô đất đã bán cho người khác.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Cũng cho biết ngoài hành vi nêu trên.
Hiện nay có 17 bị hại đã làm đơn tố giác Mai Xuân Điểu.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền trên 30 tỷ đồng.